Phần trả lời chất vấn của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về những vấn đề quan trọng của đất nước rất sát thực.
Có nhiều giải pháp cụ thể và đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của cử tri trong cả nước.
Tổng hợp của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trả lời chất vấn các đại biểu trong sáng nay của Thủ tướng Chính phủ về các nội dung liên quan đến mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong năm 2017, cải cách hành chính, phòng chống tham nhũng, quyết tâm xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo, phát triển, đoàn kết, thống nhất.
Phấn đấu thực hiện tốt các nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, đã nhận được hầu hết sự quan tâm của cử tri cả nước.
Tôi thấy Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trả lời một số chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Đặc biệt là của đại biểu Nguyễn Thái Học thì tôi thấy rất hài lòng.
Bởi vì chúng tôi rất quan tâm đến việc mà Thủ tướng Chính phủ.
Cái chính phủ trong cái nhiệm kỳ này.
Có quyết tâm chống tham nhũng, chống tiêu cực hay không?
Thì tôi cho rằng là cái việc mà Thủ tướng trả lời quyết tâm chống là tất cả cử tri chúng tôi rất phấn khởi, rất đồng tình.
Tôi cũng ghi nhận và ấn tượng về cái cách trả lời của Thủ tướng.
Theo như Thủ tướng là đã có quyết tâm về cái phòng chống tham nhũng.
Và xây dựng.
Một cái đội ngũ cán bộ công chức xứng đáng với công bộc của nhân dân.
Trong cái thể hiện là Thủ tướng có tuyên bố rằng là quyết tâm xây dựng một cái chính phủ là liêm chính, kiến tạo và hành động.
Nếu làm tốt cái này thì đáp ứng được cái mong mỏi của dân.
Và chính phủ lần này cũng như bản thân Thủ tướng hết sức nghiêm túc lắng nghe với tinh thần ấy là cầu thị.
Tôi cũng rất là hài lòng những cái câu.
Trả lời của Thủ tướng đối với cử tri.
Và trong này thì tôi quan tâm đến cái câu mà Thủ tướng nói, tức là phải kiểm soát quyền lực.
Và từ xưa đến nay thì chúng ta cũng đã có tiến hành kiểm soát quyền lực.
Nhưng cái kiểm soát quyền lực cần phải, Thủ tướng nói là cần phải đưa ra những biện pháp nó khả thi hay những biện pháp nó sát với thực tế hơn.
Để làm nào dân tin rằng là cái quyền lực này đã được kiểm soát và người dân người ta thấy là chính phủ như thế là chính phủ vì dân, vì đất nước này.
Tôi kỳ vọng rằng với những cái mục tiêu giải pháp đã nêu trên, Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ trong cái nhiệm kỳ này sẽ biến nó thành những cái hành động cụ thể.
Thành những hành động thiết thực thúc đẩy sự phát triển kinh tế nhằm không ngừng nâng cao thu nhập đời sống nhân dân, nhất là đồng bào các dân tộc thiểu số và vấn đề miền núi.
Sau phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Thủ tướng Chính phủ, cử tri cả nước đều phấn khởi trước những giải trình cũng như nhìn nhận thẳng thắn, nghiêm túc của Chính phủ trước thực trạng của nền kinh tế và chúng ta tin tưởng rằng những tồn tại vướng mắc tới đây sẽ được giải quyết một cách thỏa đáng, đáp ứng kỳ vọng và sự tin tưởng của nhân dân.